Thưa quý vị, thời gian qua, hệ thống chính sách an sinh xã hội đã cơ bản đảm bảo công bằng, toàn diện.
Bao trùm, tiệm cận các tiêu chuẩn quốc tế, khẳng định quyền an sinh của người dân.
Góp phần phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Tuy nhiên, quá trình tổ chức triển khai bằng hình thức trực tiếp.
Chi trả bằng tiền mặt dẫn đến chưa đảm bảo tính đồng bộ.
Chính vì vậy mà chỉ thị số 21 CTTTG của Thủ tướng Chính phủ về thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt đã được ban hành.
Từ đây thì việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong hoạt động quản lý nhà nước.
Tổ chức thực hiện các chính sách xã hội được đẩy mạnh, tạo điều kiện để người dân tiếp cận.
Các dịch vụ trợ cấp xã hội một cách thuận lợi.
Và tôi sẽ chia sẻ câu chuyện này với quý vị khán giả trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
cảnh báo số
Phần mềm độc hại đầu tiên tấn công người dùng iOS Việt Nam.
Công ty an ninh mạng Group IB phát hiện phiên bản phần mềm độc hại đầu tiên được tạo ra để nhắm vào iPhone.
Phần mềm độc hại này có tên gọi GoPiXX.
Đáng chú ý, mã độc này đang tập trung tấn công vào thiết bị của người dùng ở Việt Nam và Thái Lan.
Hacker đã phát tán nó trên hệ điều hành iOS thông qua nền tảng TestFlight.
Một công cụ được Apple tạo ra để giúp các nhà phát triển phân phối các ứng dụng chưa chính thức.
Khi xâm nhập được vào điện thoại, GoPixx sẽ.
Thu thập thông tin nhạy cảm giúp tin tặc tấn công tài khoản ngân hàng.
Cũng như các ứng dụng tài chính có trên máy nạn nhân.
Dữ liệu sinh trắc lấy được có thể bị phục vụ cho mục đích tạo AI deepfake.
để kẻ tấn công giả dạng người dùng trên môi trường số.
Hình thức lừa đảo mới nhắm vào người dùng chữ ký số.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam vừa có cảnh báo.
Về hình thức lừa đảo mới nhắm vào các cá nhân, tổ chức sử dụng chữ ký số.
Cách thức lừa đảo của các đối tượng khá bài bản.
Ban đầu, đối tượng giả mạo đơn vị cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số.
Gửi email thông báo chữ ký số của cá nhân, doanh nghiệp sắp hết hạn.
Sau đó vài ngày, đối tượng tiếp tục gửi thông báo trong ngày hôm đấy.
Chữ ký số sẽ hết hạn và cần gia hạn ngay.
Khi cá nhân, doanh nghiệp chưa kịp phản hồi.
Kẻ mạo danh sẽ tiếp tục gửi email thông báo token bị khóa và tạm ngừng tài khoản.
Bằng hình thức này, đối tượng đã lừa chiếm đoạt tài sản.
Của những người dùng nhẹ dạ cả tin, chủ quan.
Lừa đảo bằng tài khoản Facebook giả mạo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Gần đây, trên Facebook xuất hiện tài khoản giả mạo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cổng thông tin hỗ trợ giúp đỡ các nạn nhân bị lừa đảo qua mạng.
Đánh vào tâm lý muốn lấy lại tiền đã mất của những người từng bị lừa đảo.
Các đối tượng xấu dùng hình ảnh của Học viện Cảnh sát Nhân dân để gây dựng niềm tin.
Tại đây, các đối tượng hướng dẫn nạn nhân đóng phí để hỗ trợ hoặc làm nhiệm vụ.
Nhằm rút tiền treo trên hệ thống.
Khi có người chuyển tiền, đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về.
Trường hợp phát hiện có dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an.
Để giải quyết vụ việc theo quy định.
Không nên tìm đến các trang mạng xã hội giới thiệu có thể lấy lại tiền bị lừa.
Tránh để mắc bẫy lừa đảo lần hai.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vừa qua.
Nhiều đối tượng hưởng trợ cấp an sinh.
Hội đã được chi trả thông qua tài khoản ngân hàng.
Thay vì đến nhận trực tiếp tại các trụ sở Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn như trước đây.
Điều này hết sức có ý nghĩa với người dân, đặc biệt là tại những tỉnh miền núi.
Điều kiện đi lại còn gặp nhiều khó khăn.
Việc cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội được triển khai và kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư đã tạo điều kiện thuận lợi trong công tác quản lý nhóm đối tượng này.
Đảm bảo thực hiện hiệu quả các chính sách xã hội để người dân tiếp cận các dịch vụ xã hội.
Một cách thuận lợi, đặc biệt là chi trả không dùng tiền mặt.
Bị khuyết tật bẩm sinh không thể đi lại làm việc, số tiền trợ cấp xã hội hàng tháng của nhà nước.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với bản thân chị Lò Thị Hạnh tại bản Pom Khoang.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Kể từ khi được hỗ trợ lập tài khoản ngân hàng, người nhà chị Hạnh đã không mất thời gian đi lại.
Vì số tiền trợ cấp hàng tháng đã được chuyển thẳng vào tài khoản ngân hàng của chị Hạnh.
Có tài khoản ngân hàng thì nhận tiền trợ cấp rất thuận tiện.
Trước đây trả bằng tiền mặt thì quy định đúng ngày đến nhận.
Nếu không lấy đúng ngày thì người ta chuyển tiền đó lên huyện.
Còn khi chuyển qua tài khoản thì tôi chủ động đi rút tiền lúc nào cũng được.
Biết được những lợi ích khi nhận tiền trợ cấp xã hội qua tài khoản ngân hàng.
Chị Lò Thị Xén có con trai được hưởng trợ cấp xã hội do mắc bệnh hiểm.
Nghèo đã đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã để được hỗ trợ mở tài khoản ngân hàng.
Mở tài khoản này thì tôi sẽ tiết kiệm thời gian đi lại vì đường xá xa xôi.
Tôi ngồi ở nhà thì tôi cũng sẽ nhận được số tiền trợ cấp hàng tháng của con tôi.
Tôi sẽ yên tâm hơn và không phải đi lại tốn xăng nữa.
Qua nhiều lần tuyên truyền thì người dân đã đồng tình ủng hộ.
Và hiện tại là trên địa bàn xã Thanh Nưa là có 119 đối tượng.
Thì xã đã mở được phối hợp.
Với ngân hàng là đã mở được 94 trên 119 trường hợp.
Số tiền chi trả qua tài khoản này nó chính xác hơn, đúng đối tượng hơn.
Họ có thể ở nhà mà tài khoản đấy, ví dụ như tháng này họ không nhận thì không đi rút.
Thì họ có thể để qua tháng sau hoặc tháng sau nữa.
Hoặc khi nào có thời gian thì họ đi rút một thẻ thì họ có thể không tốn kém thời gian ạ.
Đến thời điểm này, tỉnh Điện Biên đã triển khai thực hiện được gần 30.000 các đối tượng được mở tài khoản.
Đạt tỷ lệ trên 60%.
Trong thời điểm Tết Nguyên đán, tỉnh và ngành cũng chỉ đạo các địa phương tổ chức triển khai chi trả 100%
Đối với các đối tượng đã được mở tài khoản.
Thưa quý vị, theo số liệu từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Kinh phí chi trả cho lĩnh vực người có công là khoảng 35 tỷ đồng mỗi năm.
Lĩnh vực bảo trợ xã hội thì khoảng 22.000 tỷ đồng một năm.
Và chi trả lương hưu với khoảng 2,7 triệu người thì cũng rơi vào khoảng hơn 100.000 tỷ đồng mỗi năm.
Tổng chi trả chính sách và các chương trình.
Trợ giúp xã hội ước tính là khoảng 5 tỷ đô la Mỹ một năm.
Trong khi đó thì các đối tượng thụ hưởng chính sách an sinh xã hội cũng ngày càng được mở rộng.
Mức trợ giúp ngày càng cao hơn.
Việc chi trả và thanh toán chế độ không dùng tiền mặt đã cho thấy những lợi ích rõ rệt.
Thuận tiện cho người thụ hưởng, đảm bảo chính sách minh bạch hơn và phòng chống tiêu cực.
Vào đúng ngày 11 hàng tháng, ông Trần Phi Hùng sẽ nhận được khoản hỗ trợ là 360.000 đồng qua tài khoản cá nhân.
Đây là mức trợ cấp dành cho đối tượng người cao tuổi.
Và ông Hùng là người đại diện nhận cho mẹ đẻ của mình.
Qua một thời gian nhận tiền trợ cấp theo phương thức này, ông Hùng đánh giá cao về tính tiện ích mang lại.
Tôi chưa phải là người già quá, vẫn có kỹ thuật số mình vẫn nắm được.
Thế cho nên là khi mà cái tài khoản đã tạo lập qua ngân hàng ấy.
Thì hàng tháng thì trợ cấp sẽ chi trả theo cái hệ thống bắn vào số tài khoản mà tôi đăng ký.
Thì nó tiện lợi ở cái là bây giờ là hầu như.
Người ta không dùng tiền mặt mấy, mình mua bán các thứ là cho cụ.
Từ thức ăn rồi là thậm chí sữa, các thứ là đều chi trả qua cái tài khoản này.
Mình bắn qua mã QR của các cửa hàng đều tiện lợi cả.
Còn đối với ông Nguyễn Ngọc Hiền, thương binh hạng 3/4.
Giờ đây, hàng tháng ông đã không phải lên trụ sở Ủy ban nhân dân phường ký nhận tiền trợ cấp nữa.
Thay vào đó, số tiền sẽ được chuyển tự động vào tài khoản ngân hàng cá nhân mang tên ông.
Lúc đầu thì.
Thì các ông cũng băn khoăn.
Thế nhưng mà khi hướng dẫn rồi các cháu chuyên môn ở trên lao động thương binh của văn hóa xã hội của phường.
Rồi hướng dẫn, rồi các cháu thanh niên nó hướng dẫn.
Thì sau các ông sử dụng nó thấy là nó hợp lý hơn.
Không phải đi chen đi xếp hàng như trước nữa mà nó không mất thời gian.
Thì cũng thuận tiện thôi.
Thế còn nếu mà những nhà mà trường hợp một số cụ già thì nhờ con cháu.
Không sử dụng được thì nhà có cháu.
Cũng vẫn thuận tiện.
Thành phố Phổ Yên là một trong ba huyện, thành phố được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên lựa chọn.
Triển khai thí điểm mô hình chi trả không dùng tiền mặt đến đối tượng bảo trợ xã hội.
Đến nay, Phổ Yên đã tạo lập tài khoản an sinh cho gần 7.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội.
Và thực hiện được việc chi trả trên 85% trợ cấp không dùng tiền mặt đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Trên 60% đối tượng đối với người có công hàng tháng.
Việc triển khai.
Chi trả không dùng tiền mặt thì chúng tôi cũng có nhiều thuận lợi.
Thứ nhất là sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các địa phương.
Sự vào cuộc của ban ngành đoàn thể và đặc biệt là người dân cũng rất là nhiệt tình hưởng ứng và tham gia.
Hiện nay, Thái Nguyên có trên 41.000 người đang hưởng chính sách trợ giúp xã hội.
Tính đến ngày 14 tháng 10, Thái Nguyên đã triển khai tạo lập tài khoản an sinh xã hội.
Cho trên 25.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo đạt 95,9%.
Tài khoản người có công đạt 79,79% và tài khoản cho các đối tượng trợ giúp xã hội đạt 79.
Tại ba huyện, thành phố được thí điểm thực hiện việc chi trả không dùng tiền mặt.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội đã đạt 82.
Sau thí điểm, công tác này hiện đang được triển khai nhân rộng trên toàn.
đối với cơ quan quản lý nhà nước thứ nhất là đảm bảo tiết kiệm thời gian
cơ quan quản lý nhà nước thứ nhất là đảm bảo tiết kiệm thời gian

Công khai minh bạch, thế và tiết kiệm về chi phí, về nguồn nhân lực.
Và đặc biệt là kiểm soát được cái quá trình tổ chức triển khai thực hiện trên hệ thống.
Đảm bảo cho tránh cái chuyện hiện tượng tiêu cực.
Thời gian qua, việc số hóa dữ liệu hộ nghèo, hộ cận nghèo, dữ liệu đối tượng bảo trợ xã hội.
Và dữ liệu người có công với cách mạng đã được ngành bảo hiểm xã hội.
Và ngành lao động thương binh xã hội tỉnh Thái Nguyên tích cực triển khai.
Trong đó, riêng ngành lao động thương binh và xã hội đã thực hiện quy trình 5 bước.
Với hai lần đối khớp, làm sạch trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với trên gần 139.000 dữ liệu, đạt 92.
Việc số hóa dữ liệu được xem là nền tảng để xác định đúng đối tượng.
Cho việc thực hiện mô hình chi trả an sinh xã hội. Thì.
Để thực hiện được cái mục tiêu này thì chúng tôi bản thân Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Chúng tôi cũng ban hành cái quyết định để giao cái chỉ tiêu tuyên truyền vận động người thụ hưởng cái chế độ này.
Thực hiện cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Đồng thời thì chúng tôi cũng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố.
Để ban hành cái văn bản chỉ đạo đẩy mạnh cái việc sử dụng không dùng tiền mặt.
Theo thống kê từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì hiện có 4,85 triệu đối tượng hưởng chính sách an sinh xã hội thuộc.
Ngành lao động quản lý. Trong đó đã thực hiện việc chi trả qua tài khoản.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay là trên 141,7 tỷ đồng.
Ngành bảo hiểm xã hội trong 6 tháng đầu năm 2023 cũng đã có trên 62% số người hưởng nhận.
Các chế độ bảo hiểm, trợ cấp thất nghiệp qua tài khoản cá nhân.
Không chỉ Điện Biên, Thái Nguyên mà nhiều địa phương khác như là Quảng Ninh, Hà Giang, Thừa Thiên Huế.
Cũng đang triển khai tốt việc thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Dưới hình thức không dùng tiền mặt.
Đặc biệt trong đó là thủ đô Hà Nội.
Các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương, các lực lượng công an của thủ đô.
Đã vào cuộc đồng bộ và quyết liệt, tập trung làm thủ tục đăng ký mở tài khoản cho người dân.
Mục tiêu bảo đảm lợi ích tối đa cho người dân thuộc diện hưởng chính sách an sinh xã hội.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có 291.301 người đang hưởng ưu đãi an sinh xã hội hàng tháng.
Số người được chi trả qua tài khoản là 17.718 trên 38.244 người, đạt tỷ lệ 46,4%.
6,3% tổng số người đã có tài khoản.
Số người đang hưởng trợ cấp ưu đãi người có công, bảo trợ xã hội hàng tháng cần tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn mở tài khoản ngân hàng phục vụ chi trả an sinh xã hội là 253.057 người.
Trung bình 437 người trên một đơn vị cấp xã.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công văn số 61 UBND KSTTHC.
Về việc mở đợt cao điểm tập trung tuyên truyền, vận động, khuyến khích người dân thuộc diện được hưởng chính sách an sinh xã hội thực hiện đăng ký tài.

Có thể đạt được cái kết quả và con số như vậy ạ? Trên địa bàn thành phố Hà Nội với một cái số lượng người hưởng chính sách an sinh xã hội lớn như vậy.
Thì quả là một cái việc làm trong một cái thời gian ngắn như vậy.
Thì cái lực lượng anh em của ngành lao động thương binh xã hội với lực lượng công an là hết sức vất vả.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã đạt được một cái kết quả nhất định.
Hiện nay thì qua cái Tết vừa rồi thì có 239.000, hơn 239.000 người hưởng chính sách.
An sinh xã hội đã mở được tài khoản và đăng ký chi trả trợ cấp an sinh xã hội qua tài khoản.
Còn lại thì khoảng 22.000, hơn 22.000 đối tượng thì đã mở tài khoản.
Nhưng mà chưa đăng ký cái chi trả an sinh xã hội qua tài khoản.
Và còn nhóm đối tượng thứ ba nữa là khoảng trên 32.000 người.
Thì người ta không có khả năng mở tài khoản và không đăng ký.
Nhận cái chi trả an sinh xã hội qua tài khoản.
Đấy là cái số liệu mà chúng tôi thống kê được.
Thế và trong cái dịp Tết vừa qua thì thực hiện cái việc mà chi quà Tết cho các cái nhóm đối tượng người hưởng chính sách an sinh xã hội thì.
Ngoài cái việc mà các cái đối tượng đã đăng ký chi trả an sinh xã hội qua tài khoản.
Thì chúng tôi đã thực hiện phối hợp với các ngân hàng để mà chi trả.
Kịp thời cái trợ cấp tháng 1 và tháng 2 của năm 2000.
Rồi cái quà Tết của các cấp trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Đảm bảo là tất cả các đối tượng đều được nhận rất là đủ kịp thời.
Với địa bàn Hà Nội là một địa bàn rất là rộng lớn.
Và đặc biệt là với con số ông chia sẻ.
Chúng ta có thể thấy là các cái đối tượng được hưởng chính sách an sinh xã hội của Hà Nội là rất lớn.
Vậy thì làm thế nào ngành Lao động Thương binh Xã hội có thể đạt được cái mục tiêu này?
Và có gặp những cái khó khăn gì hay không thưa ông?
Chúng tôi cũng đã phối hợp rất là nhịp nhàng, chặt chẽ cùng với ngành công an thành phố.
Để mà rà soát, tổng hợp cũng như là làm sạch những cái dữ liệu này.
Để mà đưa lên cổng cái dịch vụ công quốc gia.
Để ứng dụng cái dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để có một sự quản lý những cái đối tượng này.
Thế và hiện nay thì thực hiện cái việc.
Chi trả cái chính sách an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện được gần như là 100%.
Các đối tượng hưởng chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Và đối tượng bảo trợ xã hội đã được làm sạch và đưa cho ngành công an.
Để mà ứng dụng vào cái dữ liệu quốc gia về dân cư để quản lý.
Thế và khi mà thực hiện cái chi trả chính sách an sinh xã hội này.
Thì với một cái dữ liệu như vậy.
Thì chúng tôi có thể quản lý một cách rất là thuận tiện.
Cái thứ hai nữa là đội ngũ cán bộ lao động thương binh xã hội.
Từ thành phố cho tới cấp xã.
Xác định một cái tinh thần chung trong cái công cuộc chuyển đổi số này.
Và chúng tôi xác định đây là một xu thế tất yếu.
Do đó là cái việc mà ngành lao động thương binh xã hội là.
Đưa vào một cái trọng tâm công tác.
Để mà xác định ngay từ kế hoạch từ những đầu các năm.
Để chúng tôi xác định và đưa vào kế hoạch của các.
Đơn vị để triển khai thực hiện một cách rất là quyết liệt.
Trong ý ông vừa chia sẻ thì tôi có thể thấy được.
Rằng là dữ liệu đóng vai trò hết sức quan trọng.
Đối với các đối tượng về an sinh xã hội.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể đảm bảo được?
Cái dữ liệu sạch sống như ông vừa chia sẻ.
Hiện nay chúng tôi cũng đang tham mưu để đề xuất trình với thành phố.
Để phê duyệt được cái đề án số hóa.
Cái hồ sơ của các đối tượng này.
Thế mà khi mà số hóa được, đặc biệt là.
Cái đối tượng.
Hưởng chính sách ưu đãi người có công.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với gần 90.000 cái đối tượng là rất lớn.
Ví dụ hiện nay như sở chúng tôi là phải có.
Hàng mấy kho hồ sơ để lưu trữ.
Cái hồ sơ giấy của các đối tượng này.
Thế nếu mà sắp tới được Ủy ban thành phố phê duyệt.
Thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các sở ngành.
Các đơn vị có liên quan.
Để mà số hóa cái hồ sơ của các đối tượng này.
Phục vụ cho cái công tác quản lý.
Nó được thuận tiện hơn.
Và nó đảm bảo.
Được là mình lưu giữ được cái hồ sơ.
Và có thể nói là.
Mình sẽ chia sẻ được cái hồ sơ này.
Và các cái cấp có thể khai thác.
Được những hồ sơ này một cách thuận tiện nhất.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thanh toán điện tử trong thực hiện.
Các chương trình an sinh xã hội là.
Xu thế mà nhiều quốc gia hiện nay đang áp dụng.
Thanh toán điện tử sẽ tiết kiệm.
Chi phí, giảm thời gian đi lại cho.
Người thụ hưởng, hỗ trợ đúng đối tượng.
Kịp thời, tiện lợi và về lâu dài.
Thì giúp họ tiếp cận với các dịch vụ.
Tài chính tốt hơn, công bằng hơn.
Minh bạch hơn. Mô hình hiện đại.
Cũng sẽ giúp cho việc tăng cường công tác.
Quản lý chính sách và đối tượng được tốt hơn.
Khẳng định quyền an sinh của người dân.
Với tinh thần là không để ai.
Bị bỏ lại phía sau trong công cuộc.
Chuyển đổi số, từ đó góp phần phát triển.
Kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình.
Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
vào hai mươi h ba mươi năm phút thứ năm hàng tuần
Thứ năm hàng.